Sau một ngày rưỡi làm việc, sáng nay 18 tháng 12 tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 40. Đây là phiên họp cuối cùng trong năm 2019 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phát biểu bế mạc, Chủ tịch Quốc hội cho biết, nhìn lại một năm qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nỗ lực thực hiện tốt chương trình kế hoạch đề ra trong năm 2020.
Bảo đảm điều kiện chất lượng, nội dung các báo cáo, dự án trình ra Quốc hội, cũng như quyết định một số vấn đề thuộc thẩm quyền của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, năm 2020, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ kiên quyết hơn nữa trong công tác chỉ đạo điều hành và thực hiện chương trình công tác năm 2020, không để bị động.
Đồng thời đề nghị, ngay sau khi kết thúc phiên họp, Chính phủ, Thường trực Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội, Kiểm toán Nhà nước và các cơ quan hữu quan.
Nhanh chóng triển khai các nghị quyết, kết luận của phiên họp. Trước đó, trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổng kết kỳ họp thứ 8, cho ý kiến ban đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Qua thảo luận, các đại biểu cho rằng kỳ họp thứ 8 vừa qua đã có nhiều kết quả trong việc điều hành, chỉ đạo, sự phối hợp giữa các cơ quan đơn vị hữu quan.
Nội dung kỳ họp nhìn chung đã được chuẩn bị kỹ lưỡng, bảo đảm chất lượng và đúng quy định.
Tuy nhiên, đối với việc thảo luận về các vấn đề kinh tế xã hội, các đại biểu cho rằng cần được nghiên cứu để có những đổi mới, bố trí thời gian cho phù hợp để các ý kiến được mới mẻ, phong phú và không trùng lắp.
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho biết, dự kiến kỳ họp thứ 9 của Quốc hội làm việc trong 20,5 ngày.
Họp phiên chủ bị và khai mạc vào ngày 20 tháng 5 năm 2020 và bế mạc vào ngày 17 tháng 6 năm 2020.